Tại Quảng Ngãi, mưa lớn trong những ngày qua cũng đã làm cho nhiều tuyến đường huyện miền núi Sơn Tây sạt lở, gây ách tắc giao thông.
Để nhanh chóng thông tuyến, hiện chính quyền địa phương đã huy động lực lượng ứng cứu, khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Đợt mưa lớn đã làm hơn 1.000 mét khối đất đá đổ, gây sạt lở ách tắc giao thông trên tuyến đường Trường Sơn Đông và tuyến đường từ trung tâm xã Sơn Màu đến các khu dân cư.
Nước lớn cũng cuốn trôi nhiều đoạn bờ kè, gây sạt lở lấn sâu vào các khu dân cư, đe dọa tính mạng hàng chục hộ dân xã Sơn Dung.
Hiện, huyện Sơn Tây đã có trên 10 điểm sạt lở do mưa lũ gây ra.
Chính quyền địa phương đang nỗ lực chỉ đạo các lực lượng ứng cứu tại chỗ, kịp thời khắc phục các điểm sạt lở thông tuyến tạm thời để người dân qua lại.
Đồng thời triển khai rào chắn tại các điểm cầu nguy hiểm, không cho các phương tiện giao thông lưu thông, thông báo đến nhân dân các địa phương đề phòng mưa bão lớn có thể xảy đến.